Hà Nội đang hướng tới mục tiêu khởi động việc phục hồi, thúc đẩy kinh tế tại các vùng xanh, vùng vàng và tiến tới trên toàn địa bàn thành phố từ ngày 15 tháng 9 năm 2021.
Thành phố Hà Nội ghi nhận 3 ca mắc COVID-19 mới, trú tại quận Hoàng Mai và Đống Đa, đều đã được cách ly từ trước.
Sơ đồ lây nhiễm của 54 ca bệnh liên quan đến công ty giày Rieker Việt Nam ở Quảng Nam.
Bé gái 13 tuổi tại thành phố Cần Thơ tiêm đủ 2 mũi vaccine Pfizer.
Được xác nhận là cháu sống chung cùng nhà với một cán bộ y tế phường làm công tác chống dịch trên địa bàn quận Thốt Nốt.
Nam thanh niên tại huyện An Phú, tỉnh An Giang không chịu lấy mẫu xét nghiệm COVID-19, nằng nặc đòi tiêm vaccine Pfizer.
Sau đó cầm dao chém bị thương cán bộ công an, đã phải chịu mức án 2 năm 6 tháng tù.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhiều lần phát biểu không thể dùng biện pháp phong tỏa mãi vì khó khăn cho nhân dân và nền kinh tế là rất lớn.
Vì vậy, đẩy nhanh tốc độ tiêm vaccine, lựa chọn hoạt động và dịch vụ phù hợp để ưu tiên mở cửa là đề xuất của các chuyên gia đối với lộ trình của Việt Nam.
Lãnh đạo tỉnh Bình Dương cho biết, tỉnh đã cơ bản kiểm soát được COVID-19, song việc mở cửa kinh tế xã hội sẽ tiến hành từng bước, không nóng vội.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Dương đã có công văn hỏa tốc về việc tạm dừng nới lỏng một số biện pháp chống dịch COVID-19.
Sau khi phát đi văn bản thông báo từ 0 giờ ngày 15 tháng 9.
Các cửa hàng, quán ăn được phục vụ khách tại chỗ từ 5 giờ đến 22 giờ hàng ngày.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng cho biết, từ 15 tháng 9 cho phép các nhà hàng ăn uống được hoạt động trở lại.
Nhưng không phục vụ quá 10 khách trong cùng một phòng hoặc một khu vực riêng, phải đóng cửa trước 22 giờ hàng ngày.
Đội ngũ chuyên gia của Trung tâm Kiểm soát và Phòng chống dịch bệnh Mỹ CDC đã tiến hành phân tích dữ liệu của 8 hệ thống chăm sóc y tế trong nước.
Với tổng cộng 105.446 thai phụ.
Từ 6 đến 19 tuần của thai kỳ.
Kết luận cho biết không có sự liên quan giữa vaccine Pfizer, Moderna với nguy cơ sảy thai.
375 tình nguyện viên tham gia thử nghiệm vaccine Covivac giai đoạn 2 sẽ tiếp tục tiêm liều 2 bắt đầu từ ngày 15 đến ngày 20 tháng 9.
Nhật Bản thông báo viện trợ cho Việt Nam thêm 400.000 liều vaccine AstraZeneca.
Thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa triển khai thí điểm cấp mã QR qua ứng dụng Y tế Hồ Chí Minh.
Tại quận 7, huyện Củ Chi, huyện Cần Giờ nhằm để kiểm soát người dân tham gia hoạt động sản xuất kinh doanh an toàn.
Bất chấp dịch Covid-19 đang bùng phát ở địa phương.
6 ngư dân ở Quảng Bình dù đang ở trong vùng cách ly xã hội theo chỉ thị 16 vẫn lên tàu ra khơi đánh cá.
Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an phối hợp Công an thành phố Hà Nội.
lắp đặt các camera quét mã qr tại hai mươi ba chốt kiểm soát ở cửa ngõ ra vào
cục quyền sát quản lý hành chính về trật tự xã hội bộ công an thành phố hà nội